Bệnh viện Đa khoa thành phố Buôn Ma Thuột vừa tiếp nhận 16 người, trong đó có 3 trẻ em nhập viện cấp cứu nghi là bị ngộ độc thức ăn với các triệu chứng nôn ói nhiều lần, thần kinh hoảng loạn và la hét nhiều.
Tất cả các bệnh nhân đều ở buôn Ea Nao A, xã E Tu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Phần lớn bệnh nhân sau khi đi nhổ sắn cho một hộ dân trong buôn đã tập trung ăn gỏi thịt lợn với ruột cây chuối.
Sau đó, khoảng 1 tiếng đồng hồ thì mọi người thấy trong người nôn nao, khó chịu nên người nhà phải đưa tới Bệnh viện Đa khoa thành phố Buôn Ma Thuột cấp cứu.
Đến sáng ngày 8 tháng 2, các bệnh nhân nghi ngộ độc thực phẩm được đưa vào cấp cứu tại bệnh viện đã qua cơn nguy kịch nhưng vẫn phải ở lại bệnh viện để theo dõi và điều trị.
Hiện các cơ quan chức năng đã lấy mẫu vật thức ăn để điều tra tìm hiểu nguyên nhân.